Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác, vào trưa ngày 2 tháng 9, nhóm bạn gái rủ nhau đến khu vực thác nước Pa Sa Lào.
Xã Ba Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên để chơi.
Và trong lúc vui chơi thì hai em gái sinh năm 2008, trú tại tỉnh Điện Biên đã không may rơi xuống suối và bị cuốn trôi mất tích.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an xã Ba Thơm đã phối hợp với các đội nghiệp vụ công an huyện Điện Biên.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh và các lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Hàng trăm người đã tham gia tìm kiếm dọc hai bên bờ suối dài hàng chục km.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh cũng đã triển khai người nhái và thiết bị lặn tìm xuyên đêm.
Cho đến thời điểm hiện tại vẫn chưa tìm được hai cháu bé và các tổ công tác vẫn đang nỗ lực triển khai tìm kiếm.